Mở đầu là phần tin tức an ninh trật tự.
Trong lúc làm nhiệm vụ bắt quả tang đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thượng úy Trần Trung Hiếu, công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị đối tượng dùng dao đâm trọng thương.
Cụ thể, vào chiều ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi.
Thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo ở xã Xuân Hồng.
Nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang.
Phát hiện có lực lượng công an, đối tượng Bảo đã lấy kéo đâm vào cổ thượng úy Hiếu.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an xã Xuân Hồng cùng với người dân.
Đã tiến hành đưa Thượng úy Trần Trung Hiếu đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa.
thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, đồng thời bắt giữ đối tượng Bảo đưa về trụ sở để điều tra.
Về tình hình sức khỏe của Thượng úy Trần Trung Hiếu, dù mất máu nhiều.
Nhưng được sự cấp cứu kịp thời nên đồng chí đã qua cơn nguy kịch.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và lãnh đạo công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã có mặt tại bệnh viện thăm hỏi, biểu dương, trao quà động viên Thượng úy Hiếu.
Yên tâm điều trị, phục hồi sức khỏe.
Chỉ vì mâu thuẫn trong việc đỗ xe tải để bốc dỡ hàng hóa ở chợ Hoa Quảng An.
Thành phố Hà Nội, Đặng Văn Bình đã gọi Trương Quốc Phong đến dùng súng bắn đạn cao su.
Gây thương tích cho một nạn nhân.
Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố Đặng Văn Bình.
Và Trương Quốc Phong cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Được biết cả Bình và Phong đều có nhiều tiền án.
Tại cơ quan công an, Bình khai nhận ngày 16 tháng 10 có xích mích mâu thuẫn với nhóm của nạn nhân.
Về việc tranh chấp vị trí đỗ xe tải và bốc dỡ hàng tại khu vực chợ Hoa Quảng An.
Đặng Văn Bình đã gọi Trương Quốc Phong đến hỗ trợ để giải quyết.
Khi đến nơi, Phong rút súng bắn gây thương tích cho nạn nhân. Gây án xong, đối tượng Phong bỏ chạy.
Ngày 8 tháng 11, lực lượng chức năng đã bắt giữ Trương Quốc Phong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đối tượng này đang làm thủ tục nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày hôm nay, Công an phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đã ngăn chặn kịp thời hai tài xế xe đầu kéo chuẩn bị đánh nhau trên quốc lộ 80.
Vào khoảng 11 giờ trưa nay, nhận được tin báo của người dân về việc có hai tài xế xe đầu kéo kéo theo rơ móc.
Dừng trên quốc lộ 80.
Đoạn thuộc phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long chuẩn bị đánh nhau.
Lực lượng công an phường Tân Hội nhanh chóng đến hiện trường ngăn chặn vụ việc.
Thu giữ một con dao và giải quyết nhanh ùn tắc giao thông cục bộ.
Được biết, hai tài xế này xảy ra mâu thuẫn trong quá trình lưu thông trên đường.
Dẫn đến việc xung đột chặn đầu xe để chuẩn bị đánh nhau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố hai bị can về tội in phát hành.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng tử thu nộp ngân sách nhà nước.
Hai bị can là Trương Minh Tuấn, thường trú tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Cao su Sơn La và Đỗ Thị Duyên.
Thường trú tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Phó trưởng phòng tổ chức hành chính lao động tiền lương.
theo cơ quan công an trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Trương Minh Tuấn đã nhiều lần chỉ đạo Đỗ Thị Duyên mua hóa đơn.
Ghi khống nội dung, đủ yếu tố cấu thành tội phạm hình sự.
Các quyết định khởi tố và lệnh bắt khám xét được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La phê chuẩn.
Quá trình bắt giữ khám xét đảm bảo đúng pháp luật.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhờ triển khai đồng bộ các biện pháp công an.
Từ đầu năm 2023 đến nay, tình hình tội phạm hình sự trên địa bàn huyện Mang Giang.
Tỉnh Gia Lai đã được kiềm chế, kéo giảm so với cùng kỳ năm 2022.
Kết quả này là sự khẳng định về bản lĩnh nghiệp vụ.
Sự mưu trí dũng cảm của cán bộ chiến sĩ trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đây là Võ Minh Duy, sinh năm 1980, trú tại thôn 1 xã Tân Bình, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai.
Đã bị công an huyện Mang Giang bắt giữ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Cụ thể vào chiều ngày 21 tháng 8, xe ô tô của ông Phạm Ngọc Hùng.
Chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đến các vườn sầu riêng thuộc xã Đắc Đơ Răng.
Để thu mua thì bị một nhóm gồm ba đối tượng chặn đầu xe đe dọa, uy hiếp.
Buộc ông Hùng phải gặp Võ Minh Duy thì mới được thu mua.
Ngày 24 tháng 8, khi đang nhận số tiền 20 triệu đồng của ông Hùng.
Thì Duy bị lực lượng công an bắt quả tang.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ hành vi cưỡng đoạt bảo kê thu mua sầu riêng.
Nhận được sự đồng tình cảm phục của người dân và chính quyền địa phương.
Trên địa bàn xã Đăk Răng là đa số là nhân dân nông nghiệp.
Tuy nhiên thì vừa qua trên địa bàn Đắk Răng có cái cảnh tượng là.
Đi bao thầu để đi để mua cái giống như đặc biệt là cái cây sầu riêng.
Nhân dân phản ánh rất nhiều mà không dám tố giác.
Rất là hoan nghênh và cảm ơn công an huyện đã phối hợp và bắt được các đối tượng để điều tra.
Và nhân dân mong muốn rằng sau này là những cái tệ nạn đó là.
Tuyệt đối không có xảy ra trên địa bàn để cho nhân dân yên tâm.
Trước tình hình tội phạm ma túy diễn biến phức tạp.
Công an huyện Mang Giang đã tiến hành triển khai đồng loạt các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn.
Mới đây nhất vào trung tuần cuối tháng 10, công an huyện Mang Giang đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Tú.
Sinh năm 1982, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hơn 83,9 gam ma túy đá và heroin.
Tiến hành khám xét khẩn cấp phòng trọ của Tú, lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ.
Một khẩu súng bằng kim loại, 5 viên đạn và một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy đá.
Đây là vụ bắt giữ thu được số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn huyện Mang Yang. Thì bây giờ về nhà thì công việc bấp bênh không ổn định mà cứ đi làm thuê làm mướn thì nó thực sự ra nó cũng vất vả. Thì em nảy sinh ý định là vào lấy để về bán lại kiếm kiếm lời, thấy lợi nhuận nó cao mà. Xác định đối tượng liên quan tới ma túy là nguồn cơn của các loại tội phạm xảy ra trên địa bàn, cho nên là thì đội cũng đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị là tham mưu cho thường trực huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện ra các cái văn bản.
Chỉ thị chỉ đạo các cái ban ngành đoàn thể của huyện cùng vào cuộc để mà làm công tác tuyên truyền cũng như.
Giáo dục răn đe các đối tượng thanh thiếu niên có biểu hiện là vi phạm.
Cùng với đó thì đội cũng đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để mà tiến hành nắm tình hình trên địa bàn.
Để kịp thời phát hiện những cái đối tượng vi phạm pháp luật để mà đấu tranh.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an huyện Mang Giang đã điều tra khám phá 27 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt 32 bị can, đạt tỷ lệ trên 84%.
Các vụ án đặc biệt nghiêm trọng đều được điều tra làm rõ.
Bên cạnh nhiệm vụ đấu tranh mạnh với các loại tội phạm.
Công an huyện còn tích cực phối hợp với các ban ngành đoàn thể và trường học.
Thường xuyên tổ chức phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lồng ghép tuyên truyền pháp luật về tác hại của tệ nạn ma túy đối với lứa tuổi thanh thiếu niên.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức chấp hành nghiêm pháp luật trong cộng đồng.
Từng bước ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ tại khu vực miền Trung.
Mưa lớn kéo dài 2 ngày qua đã gây nhiều thiệt hại tại địa bàn các tỉnh.
Hà Tĩnh, Quảng Trị, Quảng Ngãi.
Nhiều nơi đã và đang bị chia cắt, ngập nặng và sạt lở đất.
Chiều ngày 13 tháng 11, mưa lớn khiến đoạn km 82+780 tuyến quốc lộ 8 đoạn qua địa phận xã Sơn Kim 1.
Huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh bị sạt lở.
Ước tính sơ bộ có khoảng hơn 200 mét khối đất đá đổ xuống chia cắt đường lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Do thời tiết đang diễn biến xấu, để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện lưu thông an toàn.
Lực lượng chức năng yêu cầu các phương tiện tạm thời dừng lưu thông trên tuyến cả hai chiều.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị.
Mưa lũ khiến một người mất tích và gây nhiều thiệt hại về tài sản của người dân và các công trình khác.
Người bị mất tích là anh Lê Đức Hùng, 36 tuổi, chú huyện Vĩnh Linh.
Anh Hùng bị mất tích khi đi đánh bắt cá vào tối ngày 13 tháng 11.
Hiện lực lượng chức năng đang tổ chức tìm kiếm.
Mưa lớn cũng khiến 1.259 nhà dân tại tỉnh Quảng Trị bị ngập.
Nhiều đoạn bờ sông, bờ suối tiếp tục bị sói sạt lở.
Một số công trình cơ sở hạ tầng giao thông, thủy lợi bị ngập, sạt lở, hư hỏng do mưa lũ.
Tại Quảng Nam, mưa lớn kéo dài từ đêm qua ngày 13 tháng 11 đến nay khiến nước các sông suối dâng cao chảy xiết.
Gây nguy cơ chia cắt, sạt lở nhiều tuyến đường tại các địa phương miền núi.
Tại huyện miền núi Phước Sơn, mưa lớn đã gây ngập sâu quốc lộ 14E qua xã Phước Hiệp.
Sạt lở và nguy cơ sạt lở một số tuyến đường trên đường Hồ Chí Minh qua xã Phước Năng.
Gây cản trở nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Trong khi đó tại cầu nước mét qua địa bàn xã Phước Lộc, nước chảy xiết.
Tại xã miền núi Tam Trà của huyện Núi Thành và huyện miền núi Tây Giang.
Mưa lớn đã khiến nước sông suối qua địa bàn dâng cao, nước băng qua đường gây ách tắc giao thông nguy hiểm.
Lực lượng công an đã kịp thời có mặt tại các điểm trên để răng dây cắm biển cảnh báo.
Hướng dẫn không cho người dân qua lại để đảm bảo an toàn.
Hiện mưa lớn vẫn đang tiếp diễn, nguy cơ sạt lở, ngập lụt.
Một thông tin đáng chú ý khác vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay tại km 50+110 quốc lộ 26.
Thuộc địa phận xã Ea Trang, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắc.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến hai người chết, ba người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe ô tô mang biển số 79A 45535 chưa rõ người điều khiển.
Trên xe có 5 người lưu thông theo hướng Đắk Lắk đi Khánh Hòa.
Khi đến km 50 cộng 110 thì chiếc xe bất ngờ tông vào lan can bên phải đường.
Cú tông mạnh đã khiến một người tử vong ngay tại chỗ.
Một người tử vong tại trung tâm y tế huyện Madrak và ba người khác bị thương nặng.
Đang được điều trị tại bệnh viện.
Chiếc xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Hiện toàn bộ nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Hơn 1 giờ sáng nay, ngôi nhà hai tầng ở địa bàn phường Ngô Quyền.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã xảy ra cháy.
Thật may mắn là sân thượng của ngôi nhà này không làm chuồng cọp.
Nên 5 người trong nhà đã kịp thời thoát ra ngoài an toàn.
Ngôi nhà xảy ra sự cố cũng đồng thời là cửa hàng kinh doanh vàng mã.
Vì vậy khi người trong nhà phát hiện sự việc thì đám cháy nhanh chóng bùng phát dữ dội.
Ngọn lửa đỏ rực bao trùm toàn bộ tầng 1 và đang cháy lan lên tầng 2, khói độc mù mịt.
Chị Trần Thị Hằng là chủ nhà đã nhanh chóng đánh thức tất cả mọi người.
Chạy lên sân thượng thoát sang nhà hàng xóm an toàn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để chữa cháy.
Và đưa các nạn nhân đến nơi an toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Nguy cơ cháy nổ thì luôn tiềm ẩn.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng ra đời.
Đã góp phần xử lý sự cố ngay khi mới phát hiện, từ đó hạn chế thiệt hại cả về người và của.
Nhận thấy tính hiệu quả cao thì trong thời gian qua.
Hai mô hình này đã được tỉnh Quảng Ninh triển khai sâu rộng trên toàn địa bàn.
Và đặc biệt tại công an thành phố Cẩm Phả thì với sự quyết liệt triển khai.
Cùng sự đồng thuận cao của đông đảo người dân trên địa bàn.
Mô hình này đã và đang trở thành phong trào lan tỏa.
Phát huy hiệu quả cao trong công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Khu phố 4A, phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả.
Hầu hết tại khu dân cư này là những hộ vừa kết hợp nhà ở gắn với kinh doanh buôn bán.
Do nhà vừa để ở vừa để kinh doanh.
Nên việc trang bị đầy đủ hệ thống chuông báo, bình chữa cháy.
Đã được các hộ trong khu phố đồng tình ủng hộ.
Đặc biệt là toàn bộ dân cư đều tham gia tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Với hệ thống chuông báo cháy liên kết từ 5 nhà trở lên. Qua công tác vận động lắp đặt tổ liên gia thì khu phố là sự đồng thuận.
Nhân dân rất cao, ngay trên đường thương mại thôi thì khu phố đã tập trung tuyên truyền vận động.
Đã lắp được 5 tổ liên gia gồm 31 hộ dân là liên gia.
Thì cái sự đồng thuận của dân rất cao.
Trong thời gian qua là Bộ Công an đang triển khai cái mô hình tổ liên gia.
Thì đang vận động những cái nhà có nguy hiểm cháy nổ cao.
Và những nhà dân khác lắp đặt cái hệ thống này.
Thì hệ thống này là có gồm có 5 đến 7 nhà, 5 nhà trở lên, từ 5 nhà trở lên.
Khi mà có sự cố, một nhà bấm, ví dụ một nhà bấm báo động.
Khi có sự cố là tất cả.
Tất cả tổ chuông trong tổ đều kêu báo động và cái đèn của cái nhà gặp sự cố sẽ sáng.
Cái đèn gặp sự cố sẽ sáng lên.
Để báo động mọi người biết là nhà đấy là có sự cố.
Là mọi người sẽ sang để hỗ trợ là cùng xử lý.
Cùng với thành lập tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Các điểm chữa cháy công cộng cũng được phủ sóng.
Tại nhiều khu dân cư trên địa bàn thành phố Cẩm Phả.
Đặc biệt, ưu tiên những khu dân cư, ngõ nhỏ, sâu.
Xe chữa cháy khó tiếp cận, không đảm bảo phòng cháy chữa cháy để triển khai mô hình.
Cũng xác định là giờ vàng để sửa chữa đám cháy.
Do đó chúng tôi cũng đã tuyên truyền hết sức sâu rộng đến nhân dân.
Từ các đồng chí đảng viên, các đồng chí đảng viên sinh hoạt 23.
Và các đồng chí đảng viên ở khu phố và toàn thể các tầng lớp nhân dân.
Nhân dân chúng tôi bây giờ đều ý thức cao.
Bởi khi có những đám cháy xảy ra dù là nhỏ lẻ.
Ngay khi có được cái dập tắt ngay ban đầu thì sẽ không có những hậu quả xảy ra.
Các ngành ban ngành cần phải có cái giải pháp để trong khu dân cư.
Khi mà có cái sự cố xảy ra, như ví dụ là lắp một cái trụ nước.
Để cái đường dẫn nước để đi vào trong khu dân cư.
Đấy, để tự các hộ dân đó cứu kịp thời để chờ các cơ quan chức năng tới.
Thì tôi thiết nghĩ rằng nó sẽ giảm thiểu được rất nhiều.
Và sẽ đem lại cái hiệu ứng thiết thực của chúng ta hiện.
và sẽ giảm thiểu được rất nhiều và sẽ giảm thiểu được rất nhiều
và sẽ giảm thiểu được rất nhiều và sẽ giảm thiểu được rất nhiều

đến mười sáu xã phường thị trấn và lắp đặt được gần ba trăm linh điểm chữa cháy công cộng

giữa các gia đình ở khu dân cư lấy người dân làm trung tâm
chủ thể thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy
Với hành vi in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La ra quyết định khởi tố.
Ngày 14 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố hai bị can là Trương Minh Tuấn, sinh năm 1964, tổng giám đốc công ty cổ phần Cao su Sơn La.
Và Đỗ Thị Duyên, sinh năm 1987, Phó trưởng phòng tổ chức hành chính lao động tiền lương.
Về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Theo cơ quan công an, trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2022, Trương Minh Tuấn đã nhiều lần chỉ đạo.
Đỗ Thị Duyên mua hóa đơn ghi khống nội dung, hành vi nêu trên đã đủ yếu tố cấu thành tội phạm hình sự.
Các quyết định khởi tố và lệnh bắt khám xét được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La phê chuẩn.
Quá trình bắt giữ, khám xét đảm bảo đúng pháp luật, hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức bán cho thuê phần mềm định vị.
Giám sát do nhóm các đối tượng ở tỉnh Vĩnh Phúc thực hiện vào tháng 6 năm 2000.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã làm rõ có hơn 20 người là nạn nhân.
Của vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản này. Hiện các đối tượng của vụ án thì đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do không có việc làm ổn định để có tiền tiêu xài cá nhân, các đối tượng Đỗ Việt Hùng, Lê Trường Giang.
Và Đào Thanh Bình cùng chú tại tỉnh Vĩnh Phúc đã giả bán phần mềm định vị giám sát điện thoại.
Qua mạng xã hội rồi chiếm đoạt tiền của người đặt mua phần mềm. Cụ thể, khi có người liên hệ thuê.
Hùng sẽ liên hệ qua Zalo để hướng dẫn cách thức đăng nhập, mức phí thuê phần mềm.
Nếu khách đồng ý, các đối tượng sẽ yêu cầu khách hàng chuyển tiền qua một số tài khoản ngân hàng.
Do bọn chúng đưa ra.
Tuy nhiên, sau khi chuyển tiền cho bọn chúng, số tiền này đã bị chúng chiếm đoạt.
Và không thực hiện các điều khoản thỏa thuận cho khách hàng. Khi mà khách hàng từ trên fanpage liên lạc với tôi thì tôi hướng sang bên Zalo để trực tiếp gọi điện thoại để tư vấn cho khách cho dễ. Rồi tôi lừa là tôi sẽ đưa cho cái phần mềm, nghĩa là đưa cái đường link dẫn đấy, để đưa cho khách hàng.
Khi khách hàng bấm vào đấy thì nó sẽ giao diện, nó sẽ hiện lên là có tất cả Facebook với Zalo, tất cả định vị ở trên đấy, giao diện giống như thực chất là không có gì cả. Khi khách hàng mà muốn yêu cầu vào để xem kiểm tra thì tôi mới bảo là yêu cầu là bạn nhập cái số điện thoại của người bạn.
Muốn theo dõi vào, ở dưới là cái mật khẩu, thì cái mật khẩu đấy thì bạn phải bên bạn là phải mua.
Thì bên tôi mới cấp cho bạn. Thì do khách hàng đang nóng lòng tìm kiếm cái việc vụ việc trên đấy.
Thì khách hàng sẽ chuyển tiền cho tôi.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã làm rõ từ ngày 8 tháng 5 năm hai nghìn.
Đến ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 21 người.
Ở nhiều địa phương trên cả nước, tổng số tiền chiếm đoạt hơn 135 triệu đồng. Thì cơ quan công an, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, công an tỉnh.
vậy nếu có thì nó cũng là hành vi vi phạm pháp luật
Nghe nén, định vị, giám sát là những phần mềm chuyên dụng và không được bán trên các thị trường một cách công khai. Và cái hành vi mà bán như vậy nếu có thì nó cũng là hành vi vi phạm pháp luật. Nên là yêu cầu người dân là hết sức cảnh giác trước những lời quảng cáo.
Cơ quan chức năng khuyến cáo việc tự ý sử dụng các thiết bị phần mềm theo dõi.
Giám sát các hoạt động của cá nhân, cơ quan tổ chức khi không được cơ quan có thẩm quyền cho phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Người dân cần hiểu rõ về quy định này, không vì tính hiếu kỳ mà tự ý mua hoặc thuê các phần mềm ứng dụng.
Để giám sát định vị trên mạng xã hội để tránh nguy cơ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng như ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bán hàng giả, hàng nhái dưới hình thức online, một chủ cơ sở kinh doanh ở tỉnh Đồng Nai vừa bị lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 11, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành kiểm tra hành chính hộ kinh doanh do Nguyễn Quỳnh Giao làm chủ tại xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện hộ kinh doanh trên đang có hành vi buôn bán hơn 7 sản phẩm hàng hóa.
Gồm quần áo, giày dép giả mạo các nhãn hiệu như Adidas, Zara, Kappa, Tommy, Calvin Klein, Lacoste.
Qua làm việc ban đầu, Nguyễn Quỳnh Giao khai nhận toàn bộ số hàng hóa bị thu giữ nói trên là hàng hóa giả mạo các thương hiệu.
Không có hóa đơn chứng từ, được đối tượng.
Mua trôi nổi trên thị trường về để bán kiếm lời.
Ba đối tượng gồm Võ Văn Phát, Lâm Bảo Dư và Ông Bảo Linh cùng chú tại tỉnh Kiên Giang vừa bị công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang bắt giữ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào ngày 14 tháng 11, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an bắt quả tang ba đối tượng nêu trên.
Cùng thực hiện hành vi vận chuyển hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu. Khám xét xe tải mà các đối tượng dùng để vận chuyển.
Lực lượng công an thu giữ hơn 20.000 bao thuốc lá nhập lậu hiệu Hero và Z cùng nhiều tăng vật có liên quan đến vụ án.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 10.
Về việc tăng cường quản lý công tác.
Đấu giá quyền khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường.
Theo đó, để quản lý công tác đấu giá quyền khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường.
Chặt chẽ và đúng quy định của pháp luật, Thủ tướng Chính phủ có ý kiến chỉ đạo như sau.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội chỉ đạo rà soát ngay toàn bộ quá trình khảo sát, đánh giá trữ lượng mỏ.
Lập hồ sơ và tổ chức đấu giá quyền khai thác khoáng sản ở ba mỏ cát Liên Mạc, Châu Sơn và Tây Đằng, Minh Châu.
Đảm bảo chặt chẽ đúng pháp luật, tuyệt đối không để các tổ chức cá nhân lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý.
Để trục lợi, thất thoát, lãng phí, lợi ích nhóm.
Kịp thời phát hiện sớm, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định pháp luật trong đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Ngăn chặn hành vi lợi dụng đấu giá để đẩy giá gây nhiễu loạn thị trường, trục lợi.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 11 năm 2020.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với các bộ Tài chính, Xây dựng, Tư pháp và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Khẩn trương rà soát, kiểm tra hoạt động tổ chức đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Nhất là khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường có biểu hiện bất thường.
Kết quả chúng đấu giá cao gấp nhiều lần giá khởi điểm.
Xử lý theo thẩm quyền những trường hợp vi phạm các quy định pháp luật về đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Kịp thời phát hiện các bất cập trong quy định pháp luật để tham mưu, đề xuất cấp thẩm quyền sửa đổi, điều chỉnh, bổ sung.
Không để xảy ra trục lợi, đồng thời xử lý nghiêm hành vi lợi dụng đấu giá gây nhiễu loạn thị trường.
Đề xuất các giải pháp để hạn chế các tác động tiêu cực nếu có, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương tăng cường nắm tình hình, kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định pháp luật trong việc đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Văn phòng Chính phủ theo dõi, đôn đốc việc thực hiện các nhiệm vụ Thủ tướng Chính phủ giao tại công điện này.
Hà Nội hiện xếp thứ ba trên cả nước về thu hút FDI trong 10 tháng.
Dự kiến 2 tháng còn lại của năm 2023, thành phố ước thu hút FDI đạt khoảng 484,8 triệu đô la Mỹ.
Trong đó có 346 dự án mới với tổng vốn đầu tư đạt 321,1 triệu đô la Mỹ.
Lượt tăng vốn với tổng vốn đăng ký tăng thêm đạt 242,5 triệu đô la Mỹ.
Lượt góp vốn mua cổ phần với giá trị vốn góp đạt 544,3 triệu đô la Mỹ.
Và một lượt giao dịch của nhà đầu tư mua cổ phiếu trên sàn giao dịch chứng khoán với giá trị giao dịch đạt 1,5 tỷ usd.
Dự kiến vào năm 2024, thành phố phấn đấu thu hút FDI đạt khoảng 3,15 tỷ đô la Mỹ.
mười năm tỷ usd
Trong tháng 10 vừa qua, Bộ Tài chính cho biết Văn phòng Chính phủ đã có công văn về đề xuất tiếp tục giảm thuế giá trị gia tăng 6 tháng đầu năm 2023.
Theo đó, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đồng ý với đề xuất này và giao Bộ Tài chính khẩn trương tổng hợp nội dung đề xuất để trình Quốc hội.
Việc triển khai giảm thuế VAT đã được thực hiện trong 11 tháng của năm 2022.
Tháng của năm 2023 đã tạo ra những hiệu ứng tích cực cho nền kinh tế, kích thích tiêu dùng, thúc đẩy sản xuất kinh doanh, giúp các doanh nghiệp nhanh chóng phục hồi.
Việc tiếp tục đề xuất thực hiện chính sách hỗ trợ này trong năm 2024 đang nhận được nhiều sự hưởng ứng, ủng hộ từ phía doanh nghiệp.
Việc giảm thuế VAT xuống còn 8% đối với các nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng mức thuế suất 10% sẽ giúp giảm trực tiếp vào giá thành sản phẩm của các hàng hóa dịch vụ này.
Như vậy, người dân sẽ được hưởng lợi.
Trực tiếp, các loại chi tiêu sẽ được giảm, từ đó khuyến khích người tiêu dùng mua nhiều hàng hóa hơn.
Chúng ta hiện nay đang rất cần phải kích cầu, không chỉ cầu đầu tư công mà đặc biệt là kích cầu tiêu dùng.
Và như vậy thì cái việc giảm cái thuế 2% nó sẽ là một cái yếu tố sẽ tác động đến cái chuyện là tăng cầu tiêu dùng.
Hơn nữa, cái dư địa về mặt ngân sách chúng ta hiện nay cũng đã đảm bảo cân đối trong những năm vừa qua khá tốt.
Cho nên là đây là thời điểm chúng ta cần phải có chính sách gọi là tài khóa ngược để hỗ trợ trở lại cho doanh nghiệp.
Cũng như là cái kích cầu tiêu dùng người dân.
Về phía doanh nghiệp, việc kích cầu tiêu dùng nội địa sẽ hỗ trợ cho doanh nghiệp bán thêm được hàng hóa dịch vụ.
Đồng thời giảm các chi phí đầu vào, tích lũy thêm dòng vốn phục vụ tái sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó, sau kinh nghiệm thực hiện chính sách giảm thuế VAT của năm 2022.
Việc thực hiện hỗ trợ doanh nghiệp trong kê khai nộp thuế năm 2023 đã không còn nhiều vướng mắc, giảm thiểu các nhầm lẫn, thiếu sót.
Cơ quan triển khai thực hiện là Tổng cục Thuế.
Đã chỉ đạo các cục thuế địa phương căn cứ vào cái nghị định hướng dẫn của chính phủ.
Và Nghị định Chính phủ hướng dẫn thì rất rõ, các nhóm không được giảm thuế thì ghi rất là chi tiết.
Thì những cái khó khăn trong quá trình thực hiện thì nó cũng giảm thiểu hơn.
Bên cạnh đó, khi triển khai thực hiện thì Tổng cục Thuế chỉ đạo rất là sát sao.
Và nếu như trong lúc là viết văn bản, viết hóa đơn chứng từ mà doanh nghiệp còn có những cái nhầm lẫn sai sót giữa mặt hàng được giảm, không được giảm.
Thì Tổng thuế hướng dẫn là cho doanh nghiệp sẽ kê khai điều chỉnh bổ sung.
Theo đề xuất hiện nay của Bộ Tài chính, việc giảm thuế VAT sẽ thực hiện trong 6 tháng đầu năm 2022.
Đồng thời tiếp tục áp dụng như năm 2023, trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ như viễn thông, công nghệ thông tin.
Hoạt động tài chính ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm, kinh doanh bất động sản.
Hiện có một số doanh nghiệp, hiệp hội đang có thêm kiến nghị đề xuất về việc mở rộng thêm một số nhóm hàng.
Dịch vụ áp dụng giảm thuế.
2% và kéo dài thời gian giảm thuế.
Nên thông báo sớm vì là có rất là nhiều đơn hàng doanh nghiệp đã ký kết cho những hợp đồng.
Nó mang tính cả năm sau mà chúng tôi rất là mong muốn là cái nếu mà có thì cho đầy đủ một năm tài chính.
Thì doanh nghiệp sẽ khai báo quyết toán thuế rồi rất là nhiều cái nội dung nó sẽ thuận lợi hơn.
Theo ước tính, việc thực hiện chính sách giảm thuế VAT 2% trong 6 tháng đầu năm 2024.
Dự kiến sẽ giảm thu ngân.
Sách nhà nước khoảng 25.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng ngân sách nhà nước sẽ được bù đắp.
Khi các doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh và tiêu dùng nội địa tăng trưởng.